Thưa quý vị và các bạn, ở ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội có một ngôi nhà được nhiều người khuyết tật ở các nơi biết tới.
Và vẫn thường gọi bằng một cái tên rất là thân thương là ngôi nhà hạnh phúc.
Tại đây, những người đồng cảnh từ các nơi có thể đến, cùng nhau học nghề, làm việc, cùng nhau chia sẻ những buồn vui trong cuộc sống.
Đó là ngôi nhà làm bằng tranh giấy xoắn, hay còn gọi là tranh giấy cuộn của cô gái xương thủy tinh Nguyễn Thị Thu Thương.
Tôi tên là Nguyễn Thị Lương, quê ở Hoàng Đức, Hoằng Hóa, Thanh Hóa. Tôi tên là Nguyễn Thị Hải Quỳnh, tôi quê ở Nam Định. Tôi tên là Nguyễn Thị Thanh Vân, tôi đến đây học được 4 năm rồi. Tôi bị tai nạn cách đây 3 năm. Khó khăn của tôi ở trong việc đi lại. Tôi biết đến thì do chị gái tìm hiểu trên mạng và đưa đến.
Mỗi người một dạng tật, một căn bệnh, một số phận, cuộc sống khác nhau, nhưng như một cái duyên, tất cả lại cùng nhau tụ họp, sinh sống và làm việc tại đây.
Một ngôi nhà nhỏ trong khu tập thể cũ kỹ trên phố Lương Đình Của, thành phố Hà Nội, nơi luôn chào đón các bạn trẻ khuyết tật khắp nơi.
Trên cả nước về học nghề làm tranh giấy xoắn hay còn gọi là tranh giấy cuộn.
Nằm ngay dưới chân cầu thang của khu tập thể, căn phòng 102 này ngày ngày vẫn tấp nập người ra vào, đi lại.
Và người dân nơi đây cũng đã dần quen thuộc với hình ảnh của những chàng trai, cô gái có dáng đi, dáng đứng và cả những dáng ngồi không được lành lặn.
Những hình ảnh ấy đều đã trở nên thân thương đến lạ kỳ với những người dân quanh đây.
Rau đến cô bán thịt.
Đơn giản chỉ là bởi những chàng trai cô gái ấy hoàn toàn có thể tự lực đi chợ, nấu cơm, chăm lo cho cuộc sống của nhau như một điều tất yếu trong cuộc sống.
Ngày nào cũng vậy, các bạn trẻ ở đây đều tự tay chuẩn bị cho mình những món ăn mọi người cùng yêu thích.
Chẳng ai bảo ai, cứ đến giờ nấu nướng, mỗi người lại một tay chia nhau cùng làm.
Người đứng bếp, người nhặt rau.
Người cuốn trà.
Những người còn lại thì dọn dẹp chỗ ngủ để biến phòng ngủ trở thành phòng ăn ấm cúng.
Cứ như thế, những người lạ dần trở nên thân quen rồi yêu quý lẫn nhau như một gia đình.
Lần đầu tiên thì cũng mới đến thì nó cũng xa gia đình, xa nhà.
Chưa quen với các bạn nên là đầu cũng thấy bỡ ngỡ, khó khăn.
Sau dần.
Để làm quen với các bạn thì.
Thấy các bạn rất là vui vẻ, hòa đồng.
Nên là mình cũng dễ dàng hòa nhập với cuộc sống hơn.
Tôi thích nhất cái điều kiện ở đây là mọi người rất là hòa đồng.
Luôn giúp đỡ nhau.
Nơi này là ngôi nhà thì làm cho tôi rất nhiều hạnh phúc.
Tôi làm ở đây được 2 năm rồi.
Và mình cảm thấy khi mình đến đây thì mình cảm giác giống như ngôi nhà thứ hai của mình, gia đình giống như gia đình thứ hai của mình.
Mình cảm thấy cuộc sống khi mình đến đây mình sống và làm việc đây rất là vui vẻ, mọi người hòa đồng với nhau.
Có khi còn chơi đùa với nhau trong lúc làm việc.
Mình cảm thấy rất là vui.
Không tivi, không máy tính, chỉ một chiếc điện thoại nhỏ cũng có thể gắn kết những con người ở đây.

dẫu chỉ là những phút giấc mơ
Những phút giây tranh thủ nghỉ ngơi, thư giãn, cùng nhau xem một trận bóng đá, một bộ phim hay cùng nhau.
Nhưng những giây phút ấy có lẽ lại là những phút giây ước mơ của không ít người khuyết tật.
Bởi đó là niềm vui, là hạnh phúc.
Nguyễn Thị Thành Vân là một cô gái đến từ xã Hồng Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Không may mắn khi cơ thể không thể lớn lên cùng thời gian như những bạn bè đồng trang lứa.
Vân luôn mang trong mình mặc cảm.
Tự ti và luôn giữ mình xa cách với thế giới xung quanh.
Từ khi biết tới cơ sở làm tranh giấy cuộn Thương Thương Handmade, Vân đã tìm đến đây học nghề.
Thấm thoát 4 năm đã trôi qua.
Giờ đây, Vân đã có thể làm việc, có được thu nhập nuôi sống bản thân mình.
Vân và các bạn ở đây còn có được cho mình một ngôi nhà nhỏ luôn tràn ngập tình yêu thương cùng sự chia sẻ giữa những người đồng cảnh.
Tôi thấy cái nghề này giúp tôi được tự lập hơn, kiên nhẫn hơn.
Và tự lo cho bản thân mình, không phải dựa dẫm vào bố mẹ.
Từ khi đến đây tôi được biết nhiều người còn khó khăn hơn bản thân tôi.
Tôi cảm thấy bản thân mình vẫn còn may mắn hơn nhiều người khác.
Và tôi cảm thấy tự tin hơn.
Sau 4 năm sinh sống ở đây thì tôi cảm thấy ở đây giống như một gia đình thứ hai của mình.
Và tôi thích nhất ở đây là được cùng mọi người làm việc, cùng mọi người quây quần ăn cơm, cùng mọi người vui chơi như anh em.
Quý nhau và quan tâm giúp đỡ nhau.
Mỗi lúc tôi có chuyện gì buồn, tôi thường tâm sự với anh chị mọi người ở đây.
Mọi người cho tôi những lời động viên, an ủi, giúp tôi vươn lên trong cuộc sống nhiều hơn.
Cũng như Thanh Vân, nhiều bạn trẻ khuyết tật đã tìm đến đây để học nghề làm tranh giấy cuộn.
Nhiều người đã học xong, trở về địa phương, mở ra.

Tạo công ăn việc làm cho những người đồng cành.
Nhiều người tìm đến những mảnh đất mới mà những gì đã học được.
Đi chia sẻ với cộng đồng người khuyết tật, giúp họ tìm thấy niềm vui.
Ý nghĩa của cuộc sống, có thêm động lực hòa nhập với cộng đồng.
Tranh giấy xoắn hay còn gọi là tranh giấy cuộn quilling được biết đến là dòng tranh dùng sợi giấy nhiều màu sắc đã được cắt thành sợi nhỏ đều nhau.
Gấp cuộn lại rồi khảm vào các bề mặt vật liệu khác nhau, tạo thành bức tranh.
Công việc này đòi hỏi sự kiên trì và óc sáng tạo cũng như sự khéo léo của đôi bàn tay.
Và cũng giúp những người khuyết tật tự tin hơn, có thể tự kiếm tiền, nuôi sống bản thân.
Trước khi đến cơ sở của Thương Thương Handmade thì tôi đã từng đi làm may.
May xong rồi làm hết công ty may nọ đến công ty may, tất cả là đến ba bốn công ty may rồi.
Nên là làm kiểu như là áp lực quá.
Có khi tôi phải mang cả hàng về.
Làm đến tận 1, 2 giờ đêm.
Làm như thế nên là sức khỏe của tôi không được đảm bảo.
Nào tôi bị ốm thì tôi phải nghỉ.
Bước đầu thì mình cảm thấy là khó.
Khó nhưng mình sau mình học là mình biết được nghề là mình sẽ làm được.
Và cảm thấy bây giờ mình làm thì cảm thấy là dễ.
Và từ khi đến đây thì mình cảm thấy cuộc sống của mình nó thoải mái hơn.
Và không thấy bị áp lực về cuộc sống hay là gò bó gì trong công việc cả.
Trước đây thì tôi ở nhà.
Mình cũng hơi buồn.
Không có bạn bè.
Những người như khuyết tật như tôi thì hòa nhập với cộng đồng.
Mình ít ra ngoài giao lưu hơn.
Như các bạn bình thường.
Sức khỏe những người khuyết tật.
Nên cũng không thể làm như các công ty kia.
Công ty bình thường khác được.
Khi đến đây thì tôi có nhiều bạn đồng cảnh hơn.
Và có thể chia sẻ niềm vui nỗi buồn cùng với nhau.
Tôi rất mong muốn là có thêm nhiều ngôi nhà như trung tâm thương thương.
Để cho các bạn cùng cảnh có thể được đến và làm việc, giao lưu, học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm trong cuộc sống.
Có lẽ với rất nhiều người, cái tên Thương Thương và Thương Thương Handmade đã không còn là một cái tên xa lạ.
Và thường thường Hèn Mếch hát vì người bệnh.
Cô gái xương thủy tinh gây dựng doanh nghiệp thành mái ấm cho người khuyết tật.
Hay nữ giám đốc Sương Thủy Tinh cưu mang người khuyết tật.
Cô gái Dương Thủy Tinh đầy khát vọng và nghị lực.
Là những cái tên mà chị Nguyễn Thị Thu Thương chưa bao giờ nghĩ tới sẽ được gắn với mình.
Bởi với chị.
Mở.
Thương thương handmade chỉ đơn giản là để chia sẻ tình yêu thương.
Sự cảm thông với những người đồng cảnh.
Khi mở Trung Thương Handmade này.
Thì mình cũng đã mường tượng ra rằng là các em có thể đến đây để không những làm việc.
Mà còn chia sẻ buồn vui.
Và được hòa nhập với cộng đồng.
Và thay vì các em đang ở nhà một mình.
Và chỉ xem tivi.
Và không biết.
Làm gì giúp cho bản thân.
Và không biết làm gì cho bố mẹ nữa.
Các em đã đến đây.
Và sẽ hạnh phúc hơn.
Và sẽ tự tin hơn.
Và tương lai thì các em có thể thay đổi công việc.
Nhưng mà chỗ đây cũng sẽ là một cái dấu ấn.
Cái giờ đầu tiên.
Để vững bước hơn.
Tất nhiên là cũng có rất là nhiều lúc khó khăn.
Có thể cũng có những lúc mà các em nó giận nhau.
Hiểu lầm nhau.
Có nhiều.
Mâu thuẫn.
Nhưng mà trên hết tất cả là các em rất yêu thương nhau.
Luôn được sống trong tình yêu thương của gia đình.
Và những người xung.
Quý vị và các bạn thân mến, là một loại tranh.
Nghệ thuật tranh sấy xoắn sử dụng giấy và.
Những dụng cụ chuyên dùng để xóa.
Thuật thú vị, góp phần làm phong phú thêm cho không gian sống trong chính ngôi nhà của mình. Không giống với tranh tô màu nghệ thuật.
Tranh giấy xoắn.
Tưởng chừng rất đơn giản nhưng lại đòi hỏi kỹ năng mới có thể tạo ra những.
để xoắn giấy tạo nên những hình mẫu khác nhau
Cần chuẩn bị những dụng cụ sau đây để học cách làm tranh giấy xoắn nghệ thuật cơ bản. Những dụng cụ cần có là que cuốn giấy quilling.
Nhíp gáp, một dụng cụ để làm tranh xoắn giấy rất dễ tìm mua.
Bản chất của việc làm tranh giấy xoắn nghệ thuật đó là bạn cần nắm bắt được các cách làm giấy xoắn đơn giản.
Xuất phát từ hình tròn xoắn chặt, học cách làm thuần thục bước này thì mọi tạo hình khác đều trở nên dễ dàng hơn.
Một số hình xoắn giấy tạo hình là xoắn giấy hình tròn, hình tròn bung, hình giọt nước và hình chiếc lá.
Đối với xoắn giấy hình tròn, bước đầu tiên là bạn đặt đầu dài giấy vào que cuốn.
Sau đó dùng hai ngón tay là ngón trỏ và ngón cái để cuộn dải giấy theo chiều kim đồng hồ cho đến khi hết dải giấy.
Làm xong bước này là bạn đã có được hình tròn xoắn như mong muốn.
Đối với tạo hình tròn bung, bạn có thể bắt đầu với cách làm như hình tròn chặt.
Xong đến gần cuối, bạn bung nhẹ nhàng hình tròn ra, nghĩa là thả lỏng phần hình tròn chặt vừa quấn.
Bạn sẽ được một chi tiết tạo hình tròn bung.
Muốn tạo hình giọt nước, bạn chỉ cần làm xoắn giấy hình tròn bung.
Sau đó bóp chặt một đầu để tạo ra độ nhọn.
Bạn sẽ được hình giọt nước.
Để làm chiếc lá, bạn lần lượt thao tác kết hợp như sau.
Đầu tiên làm hình tròn chặt, sau đó tạo hình tròn bung.
Rồi bóp nhẹ thân để làm hình oval.
Lần lượt bóp chặt hai đầu để có hình chiếc lá.
Với các bước tạo hình cơ bản này, bạn đã có được những nguyên liệu chính để làm nên một bức tranh giấy xoắn.
Sau đó, chỉ cần bạn kiên nhẫn sắp xếp và sử dụng những dụng cụ tạo hình để tạo thành những bức tranh nghệ thuật.
Là bạn đã có được một tác phẩm tranh giấy xoắn như ý muốn.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin, truyền hình nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.